Tại bệnh viện. Góp tiền để mua 1 kg ma túy đá rồi về chia nhau tiêu thụ thì bị bắt giữ. Đối tượng Nguyễn Đình Thắng và Nguyễn Hữu Khánh vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh Nghệ An xét xử sơ thẩm về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Trước đó, tại xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Thắng và Khánh đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ 1 kg ma túy.
Dạng đá. Hai đối tượng khai nhận số ma túy trên được mua từ Lào về Nghệ An để tiêu thụ. Tòa nhân dân tỉnh Nghệ An tuyên phạt Nguyễn Đình Thắng và Nguyễn Hữu Khánh mỗi bị cáo 18 năm tù cùng với tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Cũng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Thiên vừa bị công an phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La phát hiện và bắt quả tang.
Tăng vật thu giữ gồm 145 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Thiên khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính tại huyện Mộc Châu để mang về thành phố Sơn La tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 38B, đội cảnh sát giao thông số.
2 thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương phát hiện xe ô tô tải lưu thông theo hướng từ huyện Gia Lộc về huyện Thanh Miện có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe thì phát hiện xe ô tô này đang vận chuyển gần 3 tấn mỡ lợn đã bốc mùi hôi thối.
Lái xe ô tô là Đỗ Văn Hiệp, trú tại tỉnh Bắc Giang, không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số mỡ lợn này.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra.
Khoảng 10 giờ sáng ngày hôm qua 17 tháng 10 tại khu vực cầu Tân Phong trên sông Đào.
Bàn xã Mỹ Tân, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định đã xảy ra vụ tai nạn đường thủy làm một tàu chở hàng bị lật và chìm xuống sông, thiệt hại ước tính hàng tỷ đồng.
Tàu ND 2853 của công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Giang, địa chỉ tại thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực.
Chở hơn 1.000 tấn xi măng chạy trên sông Đào hướng từ thành phố Nam Định về huyện Mỹ Lộc.
Khi đến khúc của khu vực chân cầu Tân Phong, tàu đã va chạm với tàu chở cát mang số hiệu HN 0686 chạy theo hướng ngược lại.
Cú va mạnh đã khiến tàu chở xi măng bị lật và chìm xuống sông Đào.
Thời điểm đó, trên tàu có 4 thuyền viên, tất cả đã kịp thời nhảy xuống sông bơi vào bờ nên không có thiệt hại về người.